Thưa quý vị và các bạn, theo đánh giá của Ban Hành động vì sự phát triển hòa nhập và Tổ chức Lao động Thế giới.
Phụ nữ khuyết tật gặp rất nhiều rào cản khi đi xin việc và rất khó tìm được những cơ hội việc làm tốt.
Phù hợp với sức khỏe và năng lực của bản thân.
Một số liệu khảo sát mới đây cho thấy tỷ lệ phụ nữ khuyết tật có việc làm chiếm chưa tới là 1/3 số phụ nữ khuyết tật.
Trong số những phụ nữ khuyết tật hiện đang thất nghiệp, cũng nhiều người đã từng có những việc làm nhưng phải bỏ việc giữa chừng bởi vì rất nhiều lý do.
Chính vì vậy mà hỗ trợ việc làm cho phụ nữ khuyết tật đang là một trong những vấn đề được ưu tiên hàng đầu hiện nay.
Trên con phố Nhật Chiêu, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, từ lâu, Chula Fashion House đã trở thành một điểm đến quen thuộc.
Đối với những người yêu thích phong cách thời trang độc đáo, kết hợp giữa Tây Ban Nha và Việt Nam.
Nhắc tới Chula Fashion House, người ta thường nhắc tới cặp đôi nhà thiết kế người Tây Ban Nha, Laura và Diego Cortizas.
Những người đã dành tình cảm sâu đậm, sát son với đất nước và con người Việt Nam.
Đến nỗi có thể thấu hiểu và truyền tải những nét văn hóa tinh tế, đậm đà bản sắc Việt qua từng hoa văn, họa tiết.
Thế nhưng có lẽ không nhiều người biết rằng để có được những sản phẩm độc đáo này là nhờ một phần không nhỏ của những người phụ nữ khuyết tật đã và đang làm việc ở đây.
Hiện nay có khoảng 80% nhân viên làm việc cho chúng tôi là phụ nữ khuyết tật.
Họ làm ở các vị trí khác nhau, từ khâu vá, in ấn.
Cắt may đến kế toán, hành chính.
Ngay cả quán bar của chúng tôi tại đây cũng có những người khuyết tật đang làm việc.
Điều mà chúng tôi tâm huyết nhất với Chula không chỉ là những mẫu thiết kế thời trang độc đáo, mà còn là cách chúng tôi muốn mọi người nhìn nhận được từ những người phụ nữ khuyết tật của chúng tôi.
Bạn có tin được không, những sản phẩm độc đáo nhất của chúng tôi hiện nay, những thiết kế có chất lượng tốt nhất hiện nay đều được làm dưới bàn tay của những người phụ nữ khuyết tật.
Tôi không muốn mọi người nhìn các.
Sản phẩm với sự thương cảm chỉ vì chúng được làm ra từ những người khuyết tật, mà tôi muốn mọi người có thể nhìn thấy rằng những sản phẩm tốt nhất ấy là do những người khuyết tật làm ra bằng chính năng lực và tài năng của họ.
Đến Việt Nam từ năm 2004, rồi đến với những người khuyết tật như một cái duyên, chị Laura không thể ngờ rằng chính những người khuyết tật này đã góp phần lớn mang đến những thành công của chị ngày hôm nay.
Dù gặp nhiều khó khăn trong giao tiếp lúc ban đầu do bất đồng ngôn ngữ, lại không hiểu được ngôn ngữ ký hiệu của người khuyết tật, nên anh chị phải vận dụng tối đa ngôn ngữ cơ thể để có thể truyền tải mong muốn của mình.
Bên cạnh đó, việc sử dụng một số từ ngữ kỹ thuật liên quan đến chuyên ngành, việc làm sao để chỉ họ pha màu được đúng màu sắc như mong muốn, làm sao để cắt may, chỉnh trang lại sản phẩm theo đúng thiết kế ban đầu là những rào cản không nhỏ đối với anh chị.
Thế nhưng đến nay, sau gần 15 năm gắn bó với Việt Nam và những người khuyết tật, anh chị và những người phụ nữ khuyết tật nơi đây đã có thể dễ dàng trao đổi và làm việc với nhau.
Điểm đặc biệt là với hệ thống trải dài tại nhiều nơi như Hà Nội, Hội An, Sài Gòn của Việt Nam, Bangkok của Thái Lan và Madrid, Tây Ban Nha, hệ thống Chula của anh chị đã có một lượng lớn các nhân viên đang làm việc.
Chỉ riêng tại Việt Nam đã có khoảng 65 nhân viên.
Trong đó có 80% là người khuyết tật với mức lương từ 3 đến 9 triệu đồng một người một tháng.
Tôi phải nói rằng những người phụ nữ khuyết tật của Việt Nam rất tuyệt vời.
Họ làm việc rất chăm chỉ, chỉ có điều họ ít cơ hội hơn so với những người khác.
Tôi thấy họ làm việc rất tận tâm và tràn đầy nhiệt huyết.
Họ cũng có năng lực và khả năng như những người không khuyết tật khác, thậm chí là nhiều khả năng của họ còn tốt hơn rất nhiều.
Tôi tin là họ không muốn chúng ta nhìn vào khiếm khuyết của họ.
Mà hãy nhìn vào khả năng của họ.
Chỉ cần trao cho họ cơ hội, họ sẽ chứng minh được điều đó.
Tôi nghĩ người Việt Nam có thể tự hào về những người phụ nữ Việt Nam nói chung và những người phụ nữ khuyết tật nói riêng.
Cùng một lúc, họ có thể làm được rất nhiều việc, từ chăm sóc con cái, dọn dẹp nhà cửa, nấu nướng đến làm việc.
Đặc biệt là đối với những phụ nữ khuyết tật, họ nỗ lực và cố gắng hết mình để tất cả những người làm việc với họ, tiếp xúc với họ thay đổi suy nghĩ và cảm nhận về mình.
Để đến cuối cùng họ phải thốt.
Lên rằng, ồ, những người phụ nữ này không hề khuyết tật.
Họ chỉ có một chút khiếm khuyết nào đó, chứ không hề mất đi khả năng của mình.
Họ có thể làm tất cả những gì họ muốn.
Đó là điều thật tuyệt diệu.
Còn tại thôn Quất Động, xã Quất Động, lớp học hỗ trợ dạy nghề và tạo việc làm cho người khuyết tật của nghệ nhân thêu tay Hoàng Thị Khương ngày nào cũng chật kín chỗ.
Bà Bùi Thị Khá năm nay đã gần 70 tuổi.
Là một người khuyết tật về trí tuệ, lại bị chèn dây thần kinh dẫn tới run tay nên bà không có nhiều khả năng lao động.
Sống một mình, không có con cái nên cuộc sống của bà gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều lúc muốn được đi làm, kiếm thêm đồng ra đồng vào, nhưng đi đến đâu người ta cũng không nhận.
Rồi khi lớp học này mở ra, bà được nhận vào học nghề.
Đối với bà, ở cái ngưỡng tuổi thất thập cổ lai hy này thì việc có được một nơi để vừa được học nghề.
Vừa có thêm bạn bè tâm tình trò chuyện, bà vui lắm.
Không chỉ riêng bà mà rất nhiều chị em phụ nữ từ già tới trẻ.
Ai ai cũng đều phấn khởi khi có được cái nghề rồi lại kiếm được việc làm.
Khi mà được có cái lớp học nghề này thì là tôi cũng rất là vui mừng.
Và chúng tôi ra học hỏi và cố gắng làm lụng để thu thêm thu nhập thêm.
Mình và đồng thời để cho cái đầu óc mình nó được thảnh thơi, vui vẻ với bạn bè.
Đối với chúng tôi rất là ý nghĩa vì là thu nhập được một ít tiền.
Nhưng mà nó cảm thấy mình cũng coi như phấn khởi.
Đây là đồng tiền mình đã làm được ra sản phẩm và mình tự tiêu lấy.
Thì mình coi như rất là phấn khởi. Chị.
Có nhiều người thì cũng đi lại khó khăn.
Nên là đi đến những chỗ cũng có nơi người ta nhận, cũng có nơi người ta không nhận.
Nhưng đến với nghề thêu thì mình nhận hết được cái lớp dạy nghề này.
Thì cũng làm để cho chị em cũng phấn khởi, có những thêm được công ăn việc làm.
Và chị em có được thu nhập để nuôi sống bản thân.
Và có những người có gia đình thì tạo thêm thu nhập cho con em.
Và những người mà không có gia đình thì để nuôi có thêm đồng tiền sinh hoạt.
Trong gia đình.
Theo Cục Bảo trợ Xã hội thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Việt Nam có khoảng 8 triệu người khuyết tật từ 5 tuổi trở lên.
Trong đó hơn 4 triệu người là phụ nữ khuyết tật và 1,2 triệu trẻ em gái khuyết tật.
Đây là nhóm yếu thế, dễ bị tổn thương, khả năng tiếp cận với hoạt động giáo dục.
Y tế, việc làm cũng như các dịch vụ xã hội khác vẫn còn nhiều hạn chế.
Tỷ lệ nghèo đói, thiếu việc làm của người khuyết tật cao hơn rất nhiều so với người bình thường.
Trong đó những khó khăn mà phụ nữ khuyết tật gặp phải cao ít nhất 3 lần so với nam giới.
Những khó khăn này cản trở người khuyết tật, nhất là phụ nữ khuyết tật trong cuộc sống và hòa nhập với cộng đồng.
Chính vì vậy mà hiện nay các cơ sở, trung tâm, các hội nhóm đã góp phần không nhỏ.
Trong việc hỗ trợ việc làm cho phụ nữ khuyết tật.
Một số ngành nghề có tỷ lệ phụ nữ khuyết tật tham gia rất cao.
Như nghề thủ công hay may thêu.
Cũng nhận được sự quan tâm của các tổ chức quốc tế trong vấn đề bao tiêu sản phẩm.
Từ đó khuyến khích người lao động sáng tạo thêm các sản phẩm.
Được đi làm, gặp gỡ, trò chuyện với mọi người, tôi cảm thấy rất vui và hạnh phúc.
Tôi cảm thấy rất là vui.
Thứ nhất là vừa được tạo một công ăn việc làm.
Có một mức thu nhập ổn định.
Và có thể là giao lưu với tất cả những chị em phụ nữ cùng hoàn cảnh.
Cùng hoàn cảnh, chia sẻ với nhau những.
Niềm vui, nỗi buồn trong cuộc sống.
Có thể với những người bình thường thì nhiều khi nói thì mọi người chỉ hiểu được phần nào đó.
Nhưng mà chị em cùng cảnh với nhau có thể hiểu và thông cảm với nhau nhiều hơn.
Thực tế cho thấy mọi hoạt động sản xuất kinh doanh hiện nay đều cải tiến từng ngày.
Nhằm đáp ứng nhu cầu mới, điều kiện mới.
Trong khi vấn đề đào tạo nghề, tạo cơ hội việc làm dành cho phụ nữ khuyết tật.
Vẫn là một bài toán khó đối với các nhà quản lý.
Phụ nữ khuyết tật vẫn chỉ được đóng khung trong một số nghề thủ công đơn giản.
Mà không có cơ hội được đào tạo thêm, kể cả những người có khả năng.
Có lẽ rằng là cái góc nhìn của xã hội và những cái hỗ trợ từ mặt chính sách.
Cũng như là những cái hỗ trợ của xã hội hiện nay.
Và cái thừa nhận về vai trò và khả năng của họ thì còn rất là hạn chế.
Và những cái điều này thì nó đòi hỏi không chỉ cái góc nhìn thay đổi của xã hội.
Về vai trò và khả năng của người khuyết tật.
Mà còn yêu cầu một cái sự hỗ trợ về mặt chính sách.
hỗ trợ về mặt chính sách của nhà nước để tạo ra những cái hành lang pháp lý
Hay là tạo ra những cái môi trường thực sự là tích cực.
Để hỗ trợ cho họ hòa nhập cộng đồng một cách tốt hơn.
Tôi thì rất tin rằng là tất cả những người khuyết tật thì đều có những cái năng lực đặc biệt.
Hay là có những cái khả năng đặc biệt để có thể làm tốt cái công việc của mình.
Nếu như họ có cái điều kiện hỗ trợ xung quanh.
Và tạo điều kiện và niềm tin cho họ để họ làm được việc.
Người khuyết tật được coi là một trong những nhóm đối tượng yếu thế tại Việt Nam.
Đặc biệt là nhóm phụ nữ khuyết tật.
Vì vậy, việc chỉ ra những nguyên nhân góp phần đề xuất các giải pháp.
Nhằm cải thiện điều kiện sống và làm việc đối với người khuyết tật.
Là một việc làm hết sức cần thiết.
Và để có thể tăng cường hỗ trợ việc làm.
Nâng cao chất lượng cuộc sống cho phụ nữ khuyết tật nói riêng.
Và người khuyết tật nói chung.
Cần có sự phối hợp và thể hiện vai trò của các bên.
Như các cơ quan quản lý nhà nước, doanh nghiệp.
Các hiệp hội đoàn thể và chính bản thân người khuyết tật. Quý vị và các bạn thân mến.
Chương quy định riêng đối với lao động là phụ nữ và phụ nữ khuyết tật. Chương 10. Những quy định riêng đối với lao động nữ.
Quy định chính sách của nhà nước đối với lao động nữ trong điều 150.
Cụ thể như sau.
Bảo đảm quyền làm việc bình đẳng của lao động nữ.
Khuyến khích người sử dụng lao động tạo điều kiện.
Để lao động nữ có việc làm thường xuyên.
Áp dụng rộng rãi chế độ làm việc theo thời gian biểu linh hoạt.
Làm việc không chọn thời gian, giao việc làm tại nhà.
Có biện pháp tạo việc làm, cải thiện điều kiện lao động.
Nâng cao trình độ nghề nghiệp.
Chăm sóc sức khỏe, tăng cường phúc lợi về vật chất và tinh thần của lao động nữ.
Nhằm giúp lao động nữ phát huy có hiệu quả năng lực nghề nghiệp.
Kết hợp hài hòa cuộc sống lao động và cuộc sống gia đình. 4.
Có chính sách giảm thuế đối với người sử dụng lao động.
Có sử dụng nhiều lao động nữ theo quy định của pháp luật về thuế.
Mở rộng nhiều loại hình đào tạo thuận lợi cho lao động nữ.
Có thêm nghề dự phòng và phù hợp với đặc điểm về cơ thể.
Sinh lý và chức năng làm mẹ của phụ nữ.
Nhà nước có kế hoạch, biện pháp tổ chức nhà trẻ.
Lớp mẫu giáo ở nơi có nhiều lao động nữ.
Chương 11. Những quy định riêng đối với lao động chưa thành niên.
Và một số loại lao động khác.
Mục 4, lao động là người khuyết tật quy định.
Điều 176, chính sách của nhà nước đối với lao động là người khuyết tật.
Nhà nước bảo trợ quyền lao động, tự tạo việc làm của người lao động là người khuyết tật.
Có chính sách khuyến khích và ưu đãi người sử dụng lao động tạo việc làm.
Và nhận lao động là người khuyết tật vào làm việc.
Theo quy định của luật người khuyết tật.
Chính phủ quy định chính sách cho vay vốn ưu đãi từ quỹ quốc gia.
Về việc làm đối với người sử dụng lao động là người khuyết tật.
Điều 177, sử dụng lao động là người khuyết tật. 1.
Người sử dụng lao động phải bảo đảm về điều kiện lao động, công cụ lao động.
An toàn lao động, vệ sinh lao động phù hợp với lao động là người khuyết tật.
Và thường xuyên chăm sóc sức khỏe của họ.
Người sử dụng lao động phải tham khảo ý kiến lao động là người khuyết tật.
Khi quyết định những vấn đề liên quan đến quyền và lợi ích của họ.
Điều 178. Các hành vi bị cấm khi sử dụng lao động là người khuyết tật.
Sử dụng lao động là người khuyết tật suy giảm khả năng lao động từ 51% trở lên.
Làm thêm giờ, làm việc vào ban đêm.
Sử dụng lao động là người khuyết tật.
Làm những công việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm.
Hoặc tiếp xúc với các chất độc hại theo danh mục do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì.
Phối hợp với Bộ Y tế ban hành.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp Sáng Niềm Tin.
Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo